Các bác sĩ tại Bệnh viện Nhân dân thành phố Vô Tích thuộc tỉnh Giang Tô, miền đông Trung Quốc.
Đã hoàn thành ca phẫu thuật ghép hai phổi trên một bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Ca phẫu thuật diễn ra trong ngày 29 tháng 2, kéo dài trong vòng 5 giờ đồng hồ.
Phổi từ người hiến chết não và được chuyển bằng đường sắt cao tốc bên ngoài tỉnh này.
Sau phẫu thuật, bệnh nhân hiện trong tình trạng ổn định, các phổi ghép đã hoạt động tốt.